Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tham dự và cắt băng khánh thành nhà máy sản xuất gỗ công nghiệp tại cụm công nghiệp Vũ Quang, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhà máy sản xuất gỗ ván ép MDF HDF có công suất 120 m ba trên một ngày.
Gỗ ván thanh công suất 2.400 m ba trên một ngày với tổng mức đầu tư hơn 1.440 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần gỗ MDF Thanh Thành Đạt làm chủ đầu tư.
Được xây dựng trên diện tích 18 hectare tại cụm công nghiệp huyện Vũ Quang, xã Sơn Thọ.
Nhà máy sử dụng dây chuyền công nghệ hiện đại tiên tiến của châu Âu, tự động hóa ở mức cao.
Nhằm đảm bảo sản xuất sản phẩm đạt chất lượng cao, giá thành hợp lý, đảm bảo môi trường.
Nhà máy đi vào hoạt động sẽ góp phần tích cực thúc đẩy phát triển kinh tế tỉnh Hà Tĩnh nói chung.
Huyện Vũ Quang và các địa phương phụ cận nói riêng, giải quyết việc làm cho người lao động.